chương trình học thư truyền hình nhân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân dân
Trước khi chấm dứt hợp đồng lao động hoặc hợp đồng làm việc, chấm dứt hợp đồng làm việc đúng quy định của pháp luật.
Sau khi nhận được quyết định nghỉ việc của công ty và sổ bảo hiểm xã hội đã chốt.
Thì bạn cần làm là nộp hồ sơ hưởng trợ cấp thất nghiệp trong vòng 3 tháng kể từ ngày bạn nghỉ việc.
Chỉ vì bạn đã tham gia bảo hiểm xã hội liên tục trong vòng 5 năm nên bạn sẽ được hưởng 5 tháng trợ cấp thất nghiệp.
Mức hưởng trợ cấp thất nghiệp của bạn sẽ là 60% trên mức lương bình quân của 6 tháng liền kề có đóng bảo hiểm thất nghiệp trước khi thất nghiệp.
Thứ hai, việc bạn tham gia bảo hiểm xã hội được 5 năm và không tiếp tục tham gia bảo hiểm xã hội.
Thì bạn có thể lựa chọn một là sau khi nhận đủ trợ cấp thất nghiệp và tìm được việc làm thì bạn sẽ tiếp tục đóng bảo hiểm xã hội.
Và số thời gian tham gia bảo hiểm xã hội là tổng thời gian bạn đã tham gia 5 năm trước đó và thời gian tham gia bảo hiểm xã hội ở nơi làm việc mới.
Hai là bạn cũng có thể chọn rút bảo hiểm xã hội một lần khi đáp ứng đủ điều kiện về hưởng bảo hiểm xã hội một lần.
Thưa luật sư, khán giả Hoàng Thu An ở Quảng Bình hỏi, đợt vừa rồi tôi và nhiều nhân viên khác trong công ty bị yêu cầu đi làm vào cả thứ Bảy và Chủ nhật để kịp hoàn thành số lượng sản phẩm của đơn hàng.
Tất cả chúng tôi đều chấp nhận yêu cầu này vì nghe nói làm việc vào cuối tuần sẽ được thêm tiền.
Tuy nhiên khi nhận lương, tiền lương của chúng tôi đều không khác so với những tháng trước.
luật sư cho tôi hỏi công ty trả lương như vậy
Trả lương như vậy có đúng không? Chúng tôi có được nghỉ bù không? Làm thế nào để chúng tôi đòi được quyền lợi của mình?
Xin chào bạn Thu An, xin cảm ơn câu hỏi của bạn. Câu hỏi của bạn tôi xin được giải đáp như sau.
Căn cứ theo quy định tại điều 97 của Bộ luật Lao động năm 2012 thì người lao động làm việc thêm giờ được trả lương tính theo đơn giá tiền lương hoặc tiền lương theo công việc đang làm như sau.
Một là vào ngày thường ít nhất bằng 150%, hai là vào ngày nghỉ hàng tuần ít nhất bằng 200%.
Ba là vào ngày nghỉ lễ, ngày nghỉ có hưởng lương ít nhất bằng 300%, chưa kể tiền lương ngày lễ, ngày nghỉ có hưởng lương.
Đối với người lao động hưởng lương ngày. Do đó, việc công ty yêu cầu bạn và các nhân viên khác làm việc cả thứ Bảy và Chủ nhật thì bắt buộc phải trả lương làm thêm giờ theo quy định của pháp luật.
Trường hợp công ty cố tình vi phạm thì công ty có thể bị xử lý theo quy định tại khoản 2 điều 16 của Nghị định 28 năm 2020 của Chính phủ.
Để bảo vệ quyền và lợi ích của mình.
Bạn và các nhân viên khác có thể khiếu nại đến công ty yêu cầu giải quyết.
Nếu không được thì khiếu nại đến thanh tra Sở Lao động Thương binh Xã hội.
Khán giả Hoàng Thu Trang ở Vĩnh Phúc hỏi.
Thưa luật sư, theo tôi được biết, lao động nữ sinh con được nghỉ việc hưởng chế độ thai sản trước và sau khi sinh con lên tới 6 tháng.
Nếu trong thời gian nghỉ thai sản mà hợp đồng lao động hết hạn thì công ty có được chấm dứt hợp đồng hay không?
Nếu phải chấm dứt hợp đồng thì tôi thấy lao động nữ như chúng tôi quá thiệt thòi.
Xin chào bạn Trang.
Câu hỏi của bạn tôi xin được giải đáp như sau.
Căn cứ theo quy định tại khoản 3 của điều 155 Bộ luật Lao động năm 2012.
Thì người sử dụng lao động không được sa thải hoặc đơn phương chấm dứt hợp đồng lao động đối với lao động nữ vì lý do kết hôn.
Mang thai, nghỉ thai sản, nuôi con dưới 12 tháng tuổi, trừ trường hợp người sử dụng lao động là cá nhân chết.
Bị tòa án tuyên bố mất năng lực hành vi dân sự, mất tích hoặc là đã chết.
Hoặc người sử dụng lao động không phải là cá nhân chấm dứt hoạt động.
Do đó, trong trường hợp lao động nữ đang trong thời kỳ thai sản.
Thì công ty không được đơn phương chấm dứt hợp đồng lao động nếu còn thời hạn lao động.
Tuy nhiên, cũng theo quy định tại khoản 1 của điều 36 Bộ luật Lao động năm 2015.
Thì hết hạn hợp đồng lao động, hai bên có thể chấm dứt hợp đồng lao động.
Do đó, trong trường hợp lao động nữ đang mang thai mà hết thời hạn lao động.
Thì công ty có thể chấm dứt hợp đồng người lao động đó.
Vâng, xin cảm ơn luật sư đã tham gia trả lời những băn khoăn thắc mắc của khán giả truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, trong tuần, hộp thư truyền hình nhân dân nhận được clip của khán giả bạn xem truyền hình.
Phản ánh nhiều vấn đề khác nhau trong cuộc sống hàng ngày mà khán giả đã chứng kiến và ghi hình.
Sau khi xác minh và thẩm định nội dung, chúng tôi phát một số clip mà khán giả gửi về cho chương trình.
Đề nghị các cơ quan chức năng tại nơi ghi hình vào cuộc để giải quyết những phản ánh của khán giả bạn xem truyền hình.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Hộp thư truyền hình nhận được phản ánh của người dân tại Hà Nội về việc nhiều xe khách cố tình di chuyển chậm, dừng đỗ, đón trả khách sai quy định, đoạn từ ngã tư Đại lộ Thăng Long ra ngã tư Nguyễn Xiển, Nguyễn Trãi, quận Thanh Xuân, đặc biệt vào giờ cao điểm, gây ùn tắc giao thông. Đây là tình trạng nhức nhối diễn ra thường.

Công trình tượng đài phun nước vườn hoa Diên Hồng đã xuất hiện các vết nứt chằng chịt trên thân đài phun nước.
Cỏ cây mọc um tùm và vẫn đang chờ ngày được sửa sang.
Còn đây là tượng đài quyết tử để Tổ quốc quyết sinh ở vườn hoa Vạn Xuân, quận Ba Đình.
Sau 15 năm đưa vào sử dụng, tượng đài đã xuất hiện tình trạng xuống cấp.
Một số cấu kiện của tượng đài đã hư hỏng, trơ sắt như thế này.
Một số khác thì bị cây cối che khuất.
Đây đều là những công trình văn hóa gắn liền với người dân Hà Nội.
Cần được cơ quan chức năng sớm có phương án chỉnh trang, trùng tu.
Hình ảnh vừa rồi cũng khép lại chuyên mục hộp thư truyền hình của Truyền hình Nhân dân tuần này.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.